Từ thực tế chúng tôi đã đề cập trong mục tiêu điểm đã cho thấy đa phần các bậc phụ huynh và nhà trường.
Vẫn chưa chú trọng việc giáo dục kiến thức, kỹ năng phòng cháy chữa cháy, kỹ năng thoát nạn cho các em học sinh.
Mục Bạn nên biết ngày hôm nay, chúng tôi sẽ dành thời lượng để hướng dẫn những kỹ năng cơ bản cho trẻ khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khuyến cáo các bậc phụ huynh một số vấn đề.
Về công tác đảm bảo an toàn như sau.
Để các vật dụng có khả năng phát sinh nguồn nhiệt, nguồn lửa xa tầm tay của trẻ em.
Tuyệt đối không để trẻ em tự ý sử dụng các thiết bị điện, tự ý đun nấu, mở van ga, bếp ga.
Tuyệt đối không được vừa sạc vừa sử dụng các loại điện thoại thông minh, máy tính bảng.
Để phòng tránh, các bậc cha mẹ nên giáo dục cho trẻ những kỹ năng thoát hiểm ngay từ khi các em còn nhỏ.
Sau đây là 7 kỹ năng thoát hiểm cho trẻ em trong đám cháy.
Kỹ năng 1.
Ngửi thấy mùi lửa hoặc khói bốc lên thì hãy gọi ngay cho lực lượng chức năng để giúp đỡ với số điện thoại 114.
Nếu như bị kẹt trong đám cháy, các em phải thật bình tĩnh, làm theo hướng dẫn của người lớn.
Kỹ năng 2.
Trẻ cần nắm rõ các lối thoát hiểm trong nhà như cửa trước, cửa sau, lối thông sang nhà bên cạnh.
Hoặc nếu nhà cao tầng thì trẻ cần thoát hiểm bằng cầu thang bộ, tuyệt đối không đi bằng cầu thang máy.
Kỹ năng.
3. Trẻ cần quan sát vị trí các biển báo thoát hiểm dạ quang, biển báo phòng cháy chữa cháy dạ quang để thoát ra ngoài nhanh nhất.
Trong một số trường hợp, cần phải kêu lên thật lớn để mọi người biết đến trợ giúp.
Kỹ năng 4.
Khi di chuyển ra ngoài, trẻ cần lấy khăn ướt bịt vào mũi để tránh khí độc nhiễm vào có thể gây ngạt thở.
Trẻ phải cúi người xuống thấp, tránh khói và khí độc.
kỹ năng năm

kỹ năng tám
kỹ năng chín
kỹ năng mười
Đối với trẻ em lớn, trẻ cần học cách sử dụng bình chữa cháy để dập tắt những đám cháy nhỏ.
Tuyệt đối trẻ không được hắt nước vào đám cháy, vì có thể ảnh hưởng đến thiết bị điện.
Ảnh hưởng đến quá trình cứu hộ, cứu nạn.
Kỹ năng.
Trong trường hợp ở chung cư, khi khói đã che phủ hết không tìm được lối ra.
Hãy quay về chung cư của mình, tìm cách gọi 114 hoặc người thân đang ở bên ngoài.
Thông báo đang ở phòng số mấy, ra ngoài ban công, cửa sổ, dùng một vật gì đó.
Dễ phát hiện và la lớn lên để mọi người biết vị trí của mình.
Kỹ năng 7.
Để tăng khả năng sống sót trong trường hợp cháy nổ, đông người hỗn loạn.
Trẻ không chạy ngược dòng đám đông hoặc chèn ngang vì có thể bị kẹt.
Bị dẫm đạp, dẫn đến trường hợp bị ngạt thở và tử vong.
Trong trường hợp này, thay vì hùa theo đám đông thì các con cần bình tĩnh.
Tinh mắt, quan sát vị trí các biển báo exit dạ quang, lối thoát hiểm.
Để tìm ra lối thoát hiểm.
Chóng nhất. Các con không được chần chừ, cố ở lại để giữ đồ dùng của mình, vì đám cháy lớn rất nhanh, đe dọa tính mạng.

trong trường hợp này thay vì hùa theo đám đông thì các con cần bình tĩnh